Ngày 12 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức cuộc làm việc với các sở ban ngành và huyện Long Thành.
Để công bố thành lập ban chỉ đạo và thông qua kế hoạch và tổ chức triển khai thực hiện dự án thu hồi đất.
Bồi thường, hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo đó, để thực hiện dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ, tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh để chỉ đạo toàn diện công tác thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ, tái định cư.
Nhằm bảo đảm quyền lợi và lợi ích của người dân có đất bị thu hồi và bị ảnh hưởng bởi dự án.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, dự án thu hồi một diện tích đất rất lớn, ảnh hưởng đến 17.000 nhân khẩu.
Nên yêu cầu các sở, ban, ngành và cấp ủy, chính quyền huyện Long Thành tập trung thực hiện các nhiệm vụ được phân công theo từng lĩnh vực.
Trong đó, chú ý bảo đảm quyền lợi của người dân khi bị thu hồi đất và kịp thời giải quyết các phát sinh khiếu kiện trong quá trình triển khai.